Ngay sau khi kết thúc hội nghị cấp cao trực tuyến các nước tham gia đàm phán hiệp định đối tác toàn diện khu vực.
Trưa nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các nhà lãnh đạo ASEAN cùng các nước đối tác đã chứng kiến việc ký kết hiệp định quan trọng này.
Và từ các đầu cầu truyền hình trực tuyến, Bộ trưởng Kinh tế của 15 quốc gia đã ký kết Hiệp định Đối tác Toàn diện khu vực RCEP.
Phát biểu tại lễ ký kết, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, sau 8 năm đàm phán, ASEAN và các nước đối tác đã hoàn thành thắng lợi việc đàm phán Hiệp định RCEP với khối lượng công việc đồ sộ, mở ra một giai đoạn hợp tác kinh tế thương mại mới đầy hứa hẹn tốt đẹp.
ASEAN và các nước đối tác đã hoàn thành thắng lợi việc đàm phán hiệp định RCEP với khối lượng công việc đồ sộ.
Mở ra một giai đoạn hợp tác kinh tế thương mại mới đầy hứa hẹn, tốt đẹp.

Ngài Tổng thư ký ASEAN cùng quý vị đồng nghiệp về sự ủng hộ, nỗ lực trong nhiều năm qua. Thủ tướng bày tỏ tin tưởng Hiệp định RCEP sẽ sớm được các nước phê chuẩn và đưa vào thực thi trong thời gian tới, góp phần hỗ trợ quá trình phục hồi kinh tế sau đại dịch COVID-19 và đem lại thịnh vượng chung cho người dân, Sau đây chúng tôi xin đếm tới 3 để các nhà lãnh đạo và các bộ trưởng cùng nhìn lên camera và chụp hình. We shall now count to three for the heads of state and government and the ministers to look to the camera and take the photo. doanh nghiệp của tất cả các nước thành viên.